Đã 60 năm kể từ ngày Bác Hồ về thăm nông trường quốc doanh Đồng Giao, tiền thân của công ty cổ phần thực phẩm xuất khẩu Đồng Giao, Doveco, ở thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Theo lời bác dặn, các thế hệ lãnh đạo công nhân của nông trường luôn phấn đấu vươn lên, không ngừng lớn mạnh, khẳng định thương hiệu Doveco trên thị trường trong và ngoài nước.
Dưới chân tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh, ông Phùng Bá Vĩnh kể cho chúng tôi nghe về kỷ niệm rất đáng tự hào khi ông được gặp Bác cách đây tròn 60 năm.
Khi đó ông là đội trưởng một đội sản xuất của nông trường. Vào một buổi sáng năm 1960, được tin Bác Hồ về thăm nông trường quốc doanh Đồng Giao, ai ai cũng náo nức và mong gặp Bác.
Tôi được gặp Bác Hồ đầu tiên, tôi rất là phấn khởi.
Mà từ đó đến nay ấy, là sau khi gặp Bác Hồ, tôi đi bộ đội rồi tôi đi làm đủ thứ, cái gì tôi cũng hoàn thành nhiệm vụ xuất sắc.
Nhiều năm là chiến sĩ thi đua của quân khu, rồi chiến sĩ thi đua của Bộ Nông nghiệp.
Tôi là rất phấn khởi, nông trường Đồng Giao ấy là trước đây thì có cà phê, trước đây là nghèo mà đời sống vất vả.
Cho nên từ khi có cái nhà máy về đây là có giá trị bây giờ nó khác hẳn trước rồi.
Hơn nửa thế kỷ.
Trôi qua, tập thể công nhân viên chức và người lao động công ty luôn phấn khởi tự hào được Bác Hồ về thăm, chỉ đạo, động viên.
Đặc biệt, bác căn dặn làm sao để nông trường quốc doanh trở thành gương mẫu và điển hình cho các hợp tác xã.
Đồng thời phổ biến khoa học kỹ thuật đến bà con nông dân, đội ngũ cán bộ, công nhân, người lao động.
Ngày nay, công ty được ghi nhận là một trong sáu trung tâm chế biến rau quả lớn của cả nước.
Đặc biệt có liên kết với 15 tỉnh, thành phố trên cả nước để mở rộng nguồn nguyên liệu phục vụ sản.